Cũng trong hôm nay, nhận được tin báo có một nạn nhân trong thang máy bị rơi từ tầng 4 xuống tầng hầm.
Của khách sạn ở quận Tân Phú, tp hcm.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Tân Phú đã tiếp cận hiện trường đưa cô gái bị mắc kẹt ra ngoài.
Theo đó, khoảng 5 giờ cùng ngày, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố nhận tin báo có người mắc kẹt trong thang máy.
Ở một khách sạn đường Tô Hiệu, phường Hiệp Tân, quận Tân Phú.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Tân Phú.
Được điều động có mặt tiến hành triển khai các dụng cụ chuyên dụng đưa nạn nhân ra ngoài.
Do thang máy bị rơi từ tầng 4 xuống tầng hầm nên nạn nhân bị thương.
Việc tiếp cận hiện trường hết sức khó khăn.
Một lúc sau, lực lượng dùng thang dây tiếp cận được cô gái và dùng cán đưa nạn nhân ra bên ngoài.
Giao cho lực lượng cứu thương 115 đưa vào bệnh viện cấp cứu.